Trong tổ chức triển khai tiêm chủng, tiếp tục kế hoạch tiêm chủng toàn diện, hy vọng dịch bệnh sẽ hoàn toàn được kiểm soát trên cả nước trong tương lai sớm nhất. Sau thời gian điều trị COVID-19, phục hồi và có kết quả âm tính với virus corona, nhiều người vẫn phải đối diện với các vấn đề sức khỏe do hội chứng hậu COVID-19 hay hội chứng COVID-19 kéo dài.
Và không chỉ hệ hô hấp bị ảnh hưởng, những tổn thương tim mạch cũng là di chứng hậu COVID-19 cần được chú ý.
Mắc COVID-19 đều có thể có tình trạng hậu COVID-19, bất kể mọi mức độ của bệnh.
Các triệu chứng có thể kéo dài hàng tuần hoặc hàng tháng.
Hầu hết những người gặp triệu chứng hậu COVID-19 trải qua các triệu chứng nhẹ hoặc vừa.
Mặc dù hậu COVID-19 ảnh hưởng chủ yếu đến phổi, tuy nhiên virus SARS-CoV-2 vẫn có thể gây tổn hại đến nhiều cơ quan khác, bao gồm tim, thận và não.
Đáng chú ý, virus SARS-CoV-2 tấn công vào cơ thể có thể gây tổn thương cơ tim cấp và mãn tính, dẫn đến nhiều di chứng tim mạch sau khi khỏi bệnh.
Ở một số người, các vấn đề ảnh hưởng tới sức khỏe lâu dài có thể bao gồm biến chứng bệnh tim mạch hậu COVID-19.
Di chứng này có thể xảy ra trên cả những người có sẵn bệnh nền và người khỏe mạnh, làm tăng nguy cơ nhồi máu cơ tim, đột quỵ, thuyên tắc phổi.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Doãn Lợi, Cố vấn Trung tâm Tim mạch Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vinmec Times City, Phó Chủ tịch Hội Tim mạch Việt Nam.
Tổn thương tim mạch hậu COVID-19 thường gặp gồm viêm cơ tim, xơ hóa mô kẽ cơ tim, suy chức năng tế bào nội mạc và viêm mạch máu, thuyên tắc huyết khối, rối loạn nhịp tim.
Bác sĩ Phan Thái Hảo, trưởng khoa nội tim mạch lão học Bệnh viện Phục hồi chức năng và Điều trị bệnh nghề nghiệp tp Hcm cho biết.
Những bệnh nhân mắc COVID-19 nặng nguy kịch hay có bệnh nền tim mạch sau khi khỏi COVID-19 thường khó tránh tình trạng biến chứng bệnh tim mạch.
Ngoài ra, kể cả những bệnh nhân mắc COVID-19 nhẹ không triệu chứng vẫn có thể mắc những di chứng nguy hiểm về tim mạch.
Có những người phải chịu tổn thương tim lâu dài, phải điều trị từ 3 đến hơn 6 tháng, vẫn chưa khỏi cảm giác mệt và rối loạn nhịp tim.
Bệnh nhân có thể bị suy tim, dẫn đến tình trạng ngộp thở khi đang ngủ ban đêm.
Nếu không phát hiện kịp thời những biến chứng tim mạch, bệnh nhân có thể bị viêm tim cấp dẫn đến tử vong.
Vì thế nếu cảm thấy mệt, khó thở, hồi hộp, tim nhanh, chóng mặt, ngất thì lập tức đi bác sĩ khám để được chỉ định kịp thời các xét nghiệm cần thiết để phát hiện di chứng và điều trị kịp thời.
Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý tại điểm nóng Trung Quốc.
Trong bối cảnh siết chặt phong tỏa liên tục tại nhiều tỉnh thành, đã có nhiều tình huống trớ trêu xảy ra.
Một cậu bé 13 tuổi tại thành phố Côn Sơn, tỉnh Tô Châu, Trung Quốc đã phải ở nhà một mình suốt 66 ngày trong lúc bố mẹ mắc kẹt tại Thượng Hải do lệnh phong tỏa.
Theo báo Bưu điện Hoa Nam buổi sáng SCMP, bố mẹ cậu bé lên Thượng Hải vào ngày 28 tháng 2 để chữa bệnh.
Tuy nhiên, do diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 dẫn đến thành phố áp đặt lệnh phong tỏa.
Mãi đến cuối tháng 4, họ mới trở về quê nhà Côn Sơn.
Trong 2 tháng không có bố mẹ, cậu con trai phải ở nhà một mình chăm sóc bản thân.
Ngoài việc tham gia lớp học trực tuyến, cậu bé còn phải chăm lo cho một con chó và một con mèo.
Mẹ cậu bé, bà Ju cho biết con trai và hai thú cưng vẫn khỏe mạnh, mặc dù vợ chồng bà không có nhà.
Hồi tháng 3, bà sắp xếp dịch vụ giao đồ ăn cho con trai.
Nhưng đến tháng 4, dịch vụ tạm thời ngưng hoạt động vì một số cộng đồng dân cư tại Côn Sơn rơi vào cảnh phong tỏa nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Lo lắng về tình trạng con trai, bà Du nhiều lần bật khóc khi gọi điện về.
Tuy nhiên, cậu bé trấn an và nói rằng mẹ có thể dạy cậu một vài món ăn đơn giản qua điện thoại.
Đến cuối tuần, khi không phải học, bà Du sẽ hướng dẫn con trai nấu ăn.
Có các ngày trong tuần, nhân viên quản lý khu dân cư có thể giúp đưa hộp cơm lên nhà cậu bé.
Cậu bé cũng dọn vệ sinh cho mèo, dắt chó đi dạo và tắm cho hai con vật.
Bà Du chia sẻ.
Tôi tin sẽ có nhiều bạn đồng trang lứa với con trai tôi tự lập hơn.
Nhưng điều tôi tự hào với con trai là thằng bé có thể ứng phó với hoàn cảnh 2 tháng qua rất tốt.
Thằng bé không bao giờ phàn nàn mà thay vào đó là an ủi chúng tôi.
Nó mạnh mẽ và lạc quan hơn chúng tôi nghĩ rất nhiều.
Đây có lẽ là trải nghiệm không bao giờ quên đối với cậu bé này.
Và hy vọng dịch bệnh tại Trung Quốc sẽ sớm ổn định để gia đình cậu bé được đoàn tụ trong thời gian sớm nhất.
Tuy nhiên, có lẽ sẽ phải mất một thời gian nữa để cậu bé chúng tôi vừa nhắc đến được gặp lại bố mẹ của mình.
Trong một cuộc họp báo tổ chức hôm 11 tháng 5, các quan chức Thượng Hải cho biết.
Một nửa thành phố đã đạt được trạng thái không Covid.
Nguy cơ lây lan đã được ngăn chặn, nhưng các hạn chế vẫn phải duy trì khi Thượng Hải đã bước sang tuần thứ 6 bị phong tỏa.
Số liệu công bố ngày 11 tháng 5 cho thấy số ca COVID-19 mới ở Thượng Hải.
Đã giảm mạnh so với một ngày trước đó và tất cả đều được phát hiện trong các khu cách ly và kiểm soát khép kín.
Hoặc chuyển từ các trường hợp không có triệu chứng.
Đây là lần đầu tiên kể từ ngày 1 tháng 5, thành phố không ghi nhận trường hợp nào bên ngoài khu vực kiểm soát.
Thượng Hải đã báo cáo 1.487 ca mắc mới trong ngày 10 tháng 5, giảm 50,7% so với một ngày trước đó.
Đạt mức thấp nhất gần 2 tháng qua.
Các ca nhiễm đã giữ ở mức dưới 5 con số ngày thứ 13 liên tiếp.
Trong khi hàng loạt các đợt xét nghiệm đang dấy lên hy vọng, đợt bùng phát hiện tại.
Có thể sắp kết thúc, gần 6 tuần sau khi trung tâm tài chính của Trung Quốc bị phong tỏa.
Các quan chức y tế thành phố cho biết 8 trên 16 quận ở Thượng Hải và một số khu vực ở phố Đông.
Cơ bản không có ca nhiễm trong cộng đồng, tức ngoài khu vực cách ly.
Tuy nhiên theo họ, chưa đến lúc nới lỏng các biện pháp hạn chế.
Ông Ngô Hoàn Vũ, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh thành phố nhấn mạnh.
Hiện tại xu hướng của dịch đang ổn định và cải thiện, nguy cơ lây nhiễm đã được ngăn chặn hiệu quả.
Đồng thời, đây cũng là thời điểm gay go nhất và then chốt nhất để thành phố đạt được không COVID-19 năng động.
Một khi buông lỏng cảnh giác, dịch bệnh có thể sẽ tái bùng phát.
Vẫn cần kiên trì thực hiện các biện pháp phòng chống, không được nơi lỏng.
Là tâm chấn của đợt dịch này ở Trung Quốc, các hạn chế ở Thượng Hải không những chưa nới lỏng mà còn có phần siết chặt hơn.
Ngày 10 tháng 5, toàn bộ các tuyến tàu điện ngầm trong thành phố đã bị đình chỉ hoạt động.
Các quan chức cũng tăng tần suất xét nghiệm acid nucleic trong khu vực phòng ngừa.
Tức rủi ro thấp, đồng thời tiếp tục thực hiện các biện pháp như cách ly cả tòa nhà.
Khi có một ca nhiễm và khử trùng hộ gia đình, vốn đang gây bất bình trong dân chúng.
Trong khi đó tại Bắc Kinh, nhằm cố tránh số phận của Thượng Hải, nhiều cơ sở kinh doanh tại đây đã bị đóng cửa.
Một số lượng lớn người dân được yêu cầu làm việc tại nhà trong nỗ lực chấm dứt sự bùng phát của đợt dịch mới.
Với việc ghi nhận hàng chục ca bệnh mỗi ngày.
Còn đối với căn bệnh viêm gan bí ẩn, các quan chức y tế tại Vương quốc Anh cho biết.
Vàng da và nôn mửa là những triệu chứng phổ biến nhất ở trẻ em khi nhập viện do căn bệnh này.
Và quốc gia này cũng là nơi ghi nhận số ca mắc viêm gan bí ẩn cao nhất.
Cho tới nay, giới khoa học vẫn chưa tìm được nguyên nhân chính xác dẫn tới sự gia tăng đột biến của căn bệnh viêm gan này.
Họ đang xem xét các yếu tố như adenovirus, COVID-19, việc sử dụng paracetamol và sự tiếp xúc với chó.
Tổ chức Y tế Thế giới cho biết đã có hơn 300 trường hợp trẻ em nhiễm viêm gan bí ẩn trên 20 quốc gia trên thế giới.
Tuy nhiên, các dữ liệu cho thấy.
Hơn một nửa số ca này là ở Vương quốc Anh.
Theo dữ liệu nhập cảnh từ Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh UKHSA.
Tới ngày 3 tháng 5, quốc gia này ghi nhận thêm 18 ca mắc mới.
Các quan chức y tế của quốc gia này cho biết.
Họ đã phát hiện ít nhất 163 trẻ nhiễm viêm gan bí ẩn kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Cho tới nay, Vương quốc Anh vẫn chưa ghi nhận trường hợp trẻ nào tử vong do bệnh này.
Nhưng có 11 trẻ đã được chỉ định ghép gan, khoảng 13 trẻ vẫn đang được điều trị trong bệnh viện.
Và khoảng hơn 88 trẻ đã được xuất viện và bình phục.
Tại các khu vực khác trên thế giới, Mỹ đã có báo cáo 5 ca tử vong do bệnh viêm gan bí ẩn.
Giới khoa học loại trừ nguyên nhân gây bệnh là các virus viêm gan A, B, C, D, E.
Tuy nhiên, họ đang nghiên cứu sâu hơn về một loại virus phổ biến có tên adenovirus.
Một loại virus có thể gây ra các bệnh về dạ dày, viêm họng và nhiễm trùng tai.
Nhiều trẻ em đã có kết quả xét nghiệm dương tính với adenovirus.
Bao gồm ít nhất 91 trong số 163 trường hợp nhiễm viêm gan bí ẩn ở Vương quốc Anh.
Tuy nhiên trước đây, nguy cơ tiến triển thành viêm gan sau nhiễm adenovirus ở những trẻ khỏe mạnh là rất hiếm.
Vì thế UKHSA đang xem xét các yếu tố nguy cơ khác như tiền sử mắc COVID-19.
Hoặc sự thay đổi của gen của adenovirus.
Bên cạnh COVID-19 hay viêm gan bí ẩn.
Thì một trong mối lo ngại hàng đầu của ngành y tế tp hcm là sốt xuất huyết.
Dịch sốt xuất huyết đang vào mùa cao điểm.
Nhiều trẻ chuyển nặng.
Thậm chí tử vong do không được phát hiện bệnh kịp thời.
Trong khi đó, nhiều phụ huynh ở thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn chủ quan với triệu chứng sốt ở trẻ nhỏ.
Ngồi dỗ con trai ngủ lại.
Chị Hồng Sơn ngụ Tây Ninh cho biết ngày 6 tháng 5.
Con trai 11 tuổi đột ngột sốt rất cao đến 39-40 độ.
Tại phòng khám tư, bác sĩ chẩn đoán bé bị sốt siêu vi.
Nhưng ngày thứ ba, con trai sốt cao trở lại.
Gia đình tức tốc đưa con đến Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Bé được đưa thẳng đến phòng cấp cứu và truyền dịch đến nay.
Chị Sơn chia sẻ.

phân tích nguyên nhân khi số ca mắc suất huyết chuyển nặng tăng cao
Thông. Trường hợp nặng phải truyền dịch, sốc sốt xuất huyết, suy hô hấp, suy đa cơ quan. Phân tích nguyên nhân khiến số ca mắc sốt xuất huyết chuyển nặng tăng cao, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Minh Tuấn cho biết.
Hiện nay cái bóng Covid-19 vẫn còn khá lớn.
Do đó nhiều dấu hiệu bệnh bị nhầm lẫn với căn bệnh này.
Tiến sĩ Tuân nói.
Tâm lý của người dân không đưa trẻ đi khám bệnh kịp thời.
Lầm tưởng sốt do COVID-19 nên tự ý mua thuốc uống.
Ngoài ra trẻ thừa cân béo phì.
Bệnh lý nền có nguy cơ cao rơi vào nhóm chuyển nặng.
Nhiều người đặt vấn đề có hay không sự thay đổi.
Chủng virus Dengue gây bệnh sốt xuất huyết.
Tuy nhiên, theo kết luận từ Viện Pasteur tp hcm.
Chủng gây bệnh này không có sự thay đổi.
Vẫn là DN1 từ trước đến nay.
Tiến sĩ Tuấn cho biết.
Không phải tất cả đều nhập viện trễ.
Một số trẻ có cơ địa béo phì thừa cân.
Bệnh lý nền cũng có nguy cơ cao chuyển nặng.
Do đó, việc theo dõi sát sức khỏe của trẻ.
Kịp thời tư vấn ý kiến bác sĩ.
Hoặc đưa con đến bệnh viện là điều quan trọng, nhất là trong.
Đoạn bệnh truyền nhiễm vào mùa cao điểm như hiện nay. Đặc biệt, tiến sĩ Tuấn nhấn mạnh.
Điều nguy hiểm là trẻ đồng nhiễm SARS-CoV-2.
Và sốt xuất huyết.
Do đó khi phát hiện trẻ sốt cao khó hạ.
Lừ đừ, bồn chồn, mệt mỏi, buồn nôn, đau bụng.
Xuất huyết niêm mạc hay biểu hiện khó thở.
Tức ngực, phụ huynh cần đưa con đi khám bệnh.
Để được chẩn đoán điều trị sớm.
Chuyển sang tin tức giao thông nổi bật mới đây.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của đợt mưa lớn.
Tại một số tỉnh Bắc Bộ.
mười h ba mươi phút ngày mười một tháng năm
Khi đang lưu thông trên đường, xe ô tô Hyundai i10.
biển kiểm soát 11A 85 X.
Do anh LMH.
Trú tại thành phố Cao Bằng điều khiển.
Theo hướng từ huyện Hà Quảng xuống thành phố Cao Bằng.
Bỗng nhiên bị một tảng đá to nện trúng đầu xe.
Khiến anh bị thương.
Sự việc xảy ra trên tuyến quốc lộ.
Liên huyện trong tỉnh thuộc xóm Cốc Chủ.
Xã Ngọc Đào, huyện Hà Quảng.
Khi đó anh LMH đang cầm lái.
Bất ngờ bị một tảng đá to từ ngọn núi.
Bên trái đường rơi xuống trúng đầu xe ô tô.
Làm chiếc xe bị văng ra mép đường bên phải.
Theo hướng thành phố Cao Bằng.
Hậu quả xe ô tô bị nát phần đầu.
Anh Hát bị thương và được đưa đi cấp cứu.
Tại bệnh viện.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Lực lượng chức năng địa phương có mặt khám nghiệm hiện trường.
Điều tiết giao thông, xử lý tảng đá.
Để giao thông trở lại bình thường.
Được biết trên địa bàn tỉnh Cao Bằng.
Thời gian qua, mưa to kéo dài nhiều ngày.
Dẫn đến sạt lở đất đá.
Người dân cần hết sức lưu ý khi tham gia.
Giao thông đường bộ qua các đoạn đường.
Đồi núi, đeo dốc để tránh.
Những trường hợp tai nạn bất ngờ xảy ra.
Thưa quý vị, mưa lũ không chỉ gây ra.
Những tai nạn bất ngờ và còn để lại.
Nhiều thiệt hại cho người dân.
Ngày 11 tháng 5, lãnh đạo UBND huyện Lục Ngạn.
Tỉnh Bắc Giang đã kiểm tra tình hình thực tế.
Và chỉ đạo lực lượng chức năng.
Phối hợp với quần chúng nhân dân dọn dẹp.
Khơi thông dòng chảy, giúp bà con.
Sớm ổn định lại cuộc sống sau mưa lũ.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Lục Ngạn.
tỉnh đến sáng ngày mười một tháng năm
Trên địa bàn huyện xảy ra mưa lớn.
làm sập hai nhà tại xã Phong Vân.
Gãy đổ ba cột điện hạ thế tại xã Câm Sơn.
Lực lượng chức năng phải di rời.
Hộ dân sinh sống bị ngập lụt.
Đến nơi an toàn.
Các địa điểm trọng yếu có nguy cơ gây sạt lở.
Nguy hiểm, lực lượng chức năng huy động.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ hỗ trợ bà con.
Nhân dân bị ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Nước chảy xiết làm nhiều tuyến đường.
Huyết mạch của huyện liên xã ở Lục Ngạn.
Bị tê liệt do mưa lũ lớn ở Lạng Sơn đổ về.
Hiện nước đã rút, công an.
Quân đội đã huy động tối đa nhân lực.
vật lực khẩn trương khắc phục hậu quả.
Do mưa lũ gây ra, đồng thời đảm bảo.
Giao thông được thông suốt, các hộ dân.
Di rời sớm trở về nhà ổn định cuộc sống.
Trưa 11 tháng 5, Đại tá Nguyễn Quốc Toản.
Giám đốc Công an tỉnh Bắc Giang.
Trực tiếp đến nắm tình hình và chỉ đạo.
Động viên cán bộ, chiến sĩ công an huyện Lục Ngạn.
Hỗ trợ giúp nhân dân, cán bộ giáo viên.
Và học sinh một số xã, trường học.
Trên địa bàn huyện Lục Ngạn vừa bị lũ quét.
Giám đốc Công an tỉnh Bắc Giang.
Nguyễn Quốc Toản nói, Công an huyện Lục Ngạn.
Tích cực phối hợp với các nhà trường.
Hỗ trợ nhân lực để khắc phục hậu quả.
Do lũ quét gây ra như dọn dẹp sách vở.
đồ dùng giảng dạy, học tập, vệ sinh sạch sẽ.
Sân trường, lớp học để sớm đón.
Các em học sinh trở lại.
Đồng thời tiếp tục huy động cán bộ chiến sĩ.
Tham gia bảo đảm an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông, phân luồng.
Phân tuyến và hỗ trợ di rời.
Giúp nhân dân giảm thiểu thiệt hại.
Chính quyền địa phương tiếp tục theo dõi sát.
Tình hình thời tiết, kịp thời có hình thức.
Cảnh báo sớm cho người dân những điểm mưa lũ.
và sạt lở nguy hiểm. Ban chỉ huy.
Phòng chống lụt bão, tìm kiếm cứu nạn.
Các cấp của huyện Lục Ngạn tập trung.
Cao cho công tác khắc phục hậu quả mưa lũ.
Gây ra, đảm bảo đời sống cho người dân.
Trước đó, Chủ tịch UBND tỉnh Bắc Giang.
Lê Ánh Dương chỉ đạo, qua trận mưa lũ này.
Huyện Lục Ngạn cần xây dựng kịch bản cụ thể.
Chi tiết đối với các khu vực sung yếu.
Nguy cơ cao khi mùa mưa lũ đến để.
Chủ động, kịp thời phản ứng khi có tình huống.
Bất ngờ, đồng thời phổ biến cho.
Thầy cô giáo tại địa bàn huyện.
Về cách xử lý tình huống khi có lũ đến.
Bất ngờ trong trường học.
Mặc dù hiện tại Việt Nam chưa ghi nhận ca mắc bệnh.
Viêm gan bí ẩn, tuy nhiên việc nắm rõ.
Những triệu chứng và cách đối phó với căn bệnh này.
Là vô cùng cần thiết, đặc biệt là với.
Các bậc phụ huynh.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin phát sóng.
Hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị.
Và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Quý vị đừng quên ấn like, subscribe.
Để ủng hộ kênh của chúng tôi.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị trong bản tin tiếp theo.